Còn đây là những hình ảnh xảy ra tại thôn Hoành, xã Đồng Tâm vào khoảng 4 giờ sáng ngày 9 tháng 1 năm 2000.
Các đối tượng chống đối và một số người dân đã liên tiếp tấn công lực lượng chức năng bằng bom xăng, lựu đạn, pháo nổ, dao phóng, mặc dù đã được cảnh sát vận động và thuyết phục. Yêu cầu các đối tượng đầu hàng, đừng để hành vi đi vượt giới hạn. Khi quan sát số hung khí, vũ khí bị thu giữ này thì khó có.
Và sau đó tôi đi xuống thì thấy ông Chức có đổ xăng 3 đến 5 lần gì đó, và tôi thấy cán bộ có tiếng hét lên và tôi viết là cán bộ ở dưới, và tôi nghe thấy ông Chức nói là mày đi.
Các đối tượng chống đối đã lộ rõ bản chất là những kẻ khủng bố liều lĩnh khi sử dụng vũ khí nóng để bắn thẳng vào những người thực thi công vụ.
Thật đau lòng khi có 3 chiến sĩ công an đã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Các đơn vị chức năng đã khống chế và bắt giữ hầu hết các đối tượng vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tiến hành xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Khi tổ công tác vào cổng làng Hoành thì bị một nhóm đối tượng chống đối một cách quyết liệt.
Chúng đã sử dụng quả nổ, bom xăng, thế và đã sử dụng hai quả lựu đạn để ném vào tổ công tác.
Chúng tôi đã tuyên truyền, vận động và yêu cầu các đối tượng không được sử dụng vũ khí và không được tấn công lực lượng chức năng.
Nhưng mà các đối tượng ở đây thì là chúng tôi xác định là có một cái nhóm 2 năm gần đây.
Là khoảng 30 đối tượng trong 2 năm qua đã thường xuyên có cái sự chống đối quyết liệt.
Lúc đầu là chúng tôi là cũng ném đá, xong rồi là ném bom xăng.
Thì các lực lượng chức năng đã kêu gọi là chúng tôi đầu hàng.
Chúng tôi không đầu hàng.
Và chúng tôi vẫn tiếp tục ném đá và bom xăng vào các lực lượng chức năng.
Qua cái tối hôm mùng 8 vừa rồi thì chúng tôi cũng thấy là cái.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Quá trình khiếu kiện về đất đai diễn ra ở xã Đồng Tâm và những vấn đề phức tạp về an ninh trật tự ở đây.
Đều có liên quan đến một ổ nhóm có tên Tổ Đồng Thuận.
Vậy tổ đồng thuận gồm những ai và mục đích của nhóm này là gì?
Ngay từ năm 2012, sau khi xã Đồng Tâm thực hiện chủ trương dồn điền.
Đổi thửa, lợi dụng tâm lý nghi ngờ của người dân liên quan đến hoạt động lợi dụng chức quyền của cán bộ địa phương.
Trong việc quản lý sử dụng đất. Ông Lê Đình Kình, ông Bùi Viết Hiểu đã tập hợp một số cán bộ bị kỷ luật.
Và thành viên trong họ thành lập tổ đồng thuận.
Sau khi tổ đồng thuận ra đời thì bắt đầu quá trình khiếu kiện kéo dài.
Và các đơn thư liên tục được gửi đến các cấp chính quyền về vấn đề đất đai xảy ra tại xã.
Đồng Tâm.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã tiếp nhận và giải quyết đơn thư tố cáo theo đúng quy trình.
Và xử lý nghiêm số cán bộ vi phạm.
Song, do chưa thỏa mãn đối với ý đồ của mình,
Nhóm Tổ Đồng Thuận tiếp tục kích động người dân, lợi dụng khiếu kiện để gây rối.
Và lấy đất Đồng Sênh làm nội dung cho hoạt động khiếu kiện của mình sau này.
Để hô hào, kích động người dân trong xã.
Nhóm Đồng Thuận đã vô hiệu hóa đài phát thanh của xã Đồng Tâm.
Xây dựng và vận hành hệ thống truyền thanh riêng tại thôn Hoành.
Tiến hành phát tờ rơi tuyên truyền bằng miệng theo những chứng cứ mà họ tự tạo ra.
Để thuyết phục người dân Đồng Tâm rằng đất Đồng Sênh là đất của người Đồng Tâm.
Họ tuyên truyền rằng cán bộ chính quyền xã bán đất để mua nhà tại thủ đô.
Cùng với đó là đưa ra lời hứa hẹn về khiếu kiện thành công sẽ được trả 6 triệu đồng một mét vuông.
Lợi dụng khiếu kiện.
Tổ đồng thuận yêu cầu người trong xã đóng góp tiền phục vụ các hoạt động của nhóm.
Theo nhiều nguồn tin, hiện nay, nhóm đồng thuận ấy đã huy động được khoản tiền từ 6 đến 7 tỷ đồng.
Mà theo như những người này là được sử dụng vào hoạt động chống tham nhũng.
Nhưng sự thật được sử dụng như thế nào thì chỉ có những người trong nhóm đồng thuận mới biết.
Còn đây là danh sách bảng thu chi nội bộ tổ đồng thuận năm 2000.
đến tháng năm năm hai nghìn mười chín
Trong danh sách này có đầy đủ danh mục tiền chi cho hoạt động của các nhóm đối tượng chống đối.
Có tên tuổi trên các diễn đàn dân chủ giả tạo, mạng xã hội.
Trong đó có Lê Dũng Vô Vạc, Nguyễn Nguyên Bình, Dân oan vườn rau Lộc Hưng.
Và hai cha con kẻ cầm đầu vụ việc tại Đồng Tâm ngày 9 tháng 1 năm 2020, Lê Đình Kình, Lê Đình Công.
Từ những hoạt động của tổ đồng thuận, có thể thấy bản chất của nhóm này là tập hợp những đối tượng có lòng tham với nhiều vết dơ của bản thân.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người dân xã Đồng Tâm để vụ lợi cá nhân, kích động người dân, gây nên tình hình phức tạp trên địa bàn xã Đồng Tâm.
Trung ương phải vào cuộc, bởi vì ông Nguyễn Đức Chung là ủy viên Trung ương Đảng. Đấy, các cháu học sinh hôm nay là cũng cùng các cụ già.
Là vào giữ cái đất.
nông nghiệp của chúng tôi. Không có chúng cướp hết thì.
Các cháu sinh sống bằng nghề gì?
Cho nên là các cháu cũng phải vào để giữ đất.
Liên quan đến nhóm Đồng Thuận và các hoạt động kích động gây rối, còn có sự tham gia tích cực của Trịnh Bá Phương.
Một trong những kẻ cầm đầu nhóm dân oan Dương Nội.
Trịnh Bá Phương là ai?
Đối tượng này chính là con trai của Cấn Thị Thêu vừa ra tù lần 2 vào đầu năm 2018 về hành vi gây rối trật tự công cộng, là anh ruột của Trịnh Bá Tư.
Cả gia đình Phương đều trú tại phường Dương Nội, quận Hà Đông.
Thành phố Hà Nội.
Gia đình Phương đều là các thành viên cốt cán của hội nhóm Dân Oan, một tổ chức ngoại vi của tổ chức khủng bố Việt Tân tại Mỹ.
Họ đều tham gia tích cực vào các hoạt động chống đối, móc nối với nhiều phần tử bất mãn tại các địa phương trong và ngoài Hà Nội.
Để thực hiện việc đòi quyền lợi chính đáng cho dân oan mà thực chất là gây rối.
Cùng với nhóm đồng thuận, từ năm 2017 cho đến khi vụ việc xảy ra ngày 9 tháng 1 năm 2018.
Trịnh Bá Phương thường xuyên xuất hiện tại xã Đồng Tâm, lôi kéo kích động người dân khiếu kiện, chống đối chính quyền.
Cùng với Trịnh Bá Phương, Trịnh Bá Tư lợi dụng vụ việc, rạng sáng ngày 9 tháng 1 năm 2000.
Các nhà đấu tranh dân chủ giả tạo trong nước, số cực đoan trong Công giáo, tiếp tục vu cáo, bóp méo sự thật, bóp méo tình hình.
Vu khống chính quyền, công an, quân đội, đàn áp dân Đồng Tâm mà không có một minh chứng nào.
cùng với trịnh bá phương trịnh bá phương thường xuyên xuất hiện tại xã đồng tâm lôi kéo kích động người dân khiếu kiện chống đối chính quyền

sau khi đã xem trên trang cả nhân facebook của những người như lê dũng bô ba hậu quân viết ông tony tuấn và tuấn đăng nắng

Và nhiều lần về gặp ông Lê Đình Kình đã xin hồ sơ đất đai để viết trên trang cá nhân của mình.
Tôi thấy là những bài viết đấy là không đúng sự thật.
Ngày 25 tháng 11, tại trụ sở Ủy ban Nhân dân huyện Mỹ Đức.
Thanh tra Chính phủ tổ chức hội nghị đối thoại với công dân xã Đồng Tâm.
Và các xã tiếp giáp với sân bay Miếu Môn.
Xung quanh kết luận thanh tra việc quản lý sử dụng đất sân bay Miếu Môn.
Đây cũng là buổi cung cấp thông tin đối thoại lần thứ tư.
Của Thanh tra Chính phủ và thành phố Hà Nội liên quan đến Đồng Tâm.
Tại buổi đối thoại, đại diện Thanh tra Chính phủ khẳng định.
Kết luận thanh tra toàn diện của Thanh tra thành phố Hà Nội.
Về việc quản lý sử dụng và quá trình xử lý từ trước đến nay.
Đối với diện tích đất khu sân bay Miếu Môn.
Thuộc địa giới hành chính xã Đồng Tâm vào năm 2017.
Và thông báo số 61 TB TPCP ngày 25 tháng 4 năm 2019.
Của Thanh tra Chính phủ về kết quả rà soát, kiểm tra, tính chính xác, hợp pháp.
Kết luận thanh tra của Thanh tra thành phố Hà Nội.
Là đúng thẩm quyền, trình tự, thủ tục theo quy định của pháp luật.
Việc để xảy ra tranh chấp có trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước.
Trong việc buông lỏng quản lý.
Do đó, gần 30 cán bộ có hành vi vi phạm đã bị xử lý.
Trong đó có một số cán bộ bị xử lý hình sự.
Đến thời điểm ngày hôm đó, 14 hộ dân có đất trong khu vực sân bay Miếu Môn.
Đã ký vào văn bản đền bù, hỗ trợ và di rời.
Đưa các anh chứng minh, anh không chứng minh được cái gì cả. Cứ loanh quanh loanh quanh, cứ thế nào thế kia, nông nghiệp.
Là một nhóm nhỏ và không đại diện cho ai xã Đồng Tâm cả.
Chỉ có họ có cái mục đích.
Không đúng thì họ cố gắng bắn lên phê lên mạng thế này thế khác.
Đánh lừa nhân dân cả nước thôi.
Chứ chúng tôi thì không có vấn đề gì cả.
Đến bây giờ tôi khẳng định rằng.
Việc làm của nhóm ông Kình là quá sai.
Đối với nhân dân trọng tâm.
Mà đã đưa nhân dân xã Đồng Tâm tôi có một số không am hiểu.
Đi vào con đường tức là tội lỗi.
Sự việc xảy ra rạng sáng ngày 9 tháng 1 năm 2000.
Là một vết thương lớn trong lòng dân tộc.
Làm dấy lên sự phẫn uất, bất bình trong nhân dân Việt Nam.
Trước những hành động mù quáng, quá khích của những kẻ chống đối.
Chúng đã vượt quá khuôn khổ pháp luật và lương tri của con người.
Nhưng sự thật vẫn là sự thật.
Hơn 90 triệu trái tim yêu nước.
Và hàng triệu kiều bào.
Vẫn luôn tin tưởng vững chắc vào đường lối, chính sách, pháp luật của Đảng, Nhà nước.
Quyết không dung thứ cho kẻ quay lưng lại với dân tộc Việt Nam.